Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Federica Mogherini, Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đại diện cấp cao của Liên hiệp châu Âu EU về chính sách đối ngoại và an ninh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm của Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, cảm ơn và đánh giá cao đóng góp của bà trong thúc đẩy quan hệ hai nước thời gian qua.
Đặc biệt là Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA vừa được hai bên ký ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Đây là dấu mốc quan trọng, có ý nghĩa lịch sử của hai bên.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Mogherini bày tỏ kỳ vọng về Hiệp định EVFTA và Hiệp định EVIPA là cơ sở vững chắc cho thúc đẩy quan hệ song phương trong tương lai.
Bà đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam trong cải thiện quan hệ với EU trên các lĩnh vực về kinh tế, văn hóa, lao động, an ninh mạng là cơ sở tốt để Nghị viện châu Âu thông qua các hiệp định mà hai bên đã ký kết.
Bà cũng chúc mừng Việt Nam năm tới đảm nhiệm cả vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, kỳ vọng EU sẽ phối hợp hiệu quả hơn với Việt Nam trong năm tới.